Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Do ngài Nepena, Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Vương quốc Campuchia dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ngài Nay Pena bày tỏ vui mừng dẫn đầu đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương CPP sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngài Nay Pena đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu to lớn, toàn diện mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Campuchia Việt Nam ngày càng phát triển đi vào chiều sâu thiết thực và có hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Cứu nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng cũng như trong sự nghiệp.
Hòa hợp dân tộc, tái thiết, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Ngài Nay Pena đã thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Campuchia gần đây và kết quả của cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của hai ủy ban kiểm tra trung ương của hai đảng.
Khẳng định Campuchia sẽ cùng với Việt Nam giữ gìn, vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương CPP do ngài Nay Pena dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Nhấn mạnh ý nghĩa và tầm quan trọng của chuyến thăm, đúng vào dịp hai nước đã và đang tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chúc mừng những thành tiệu to lớn, quan trọng của Campuchia đã đạt được trong thời gian qua.
Và tin tưởng vững chắc rằng dưới sự trị vì anh minh của quốc vương, sự lãnh đạo sáng suốt của Thượng viện, Quốc hội và Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Nhân dân Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn trong sự nghiệp xây dựng một nước Campuchia hòa bình, độc lập, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Tổng Bí thư bày tỏ vui mừng về mối quan hệ giữa hai đảng.
Hai nước không ngừng được củng cố và phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước.
Bày tỏ biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu mà Đảng CPP, Quốc hội, Thượng viện, Chính phủ và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam từ trước đến nay.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia cũng như Việt Nam Campuchia Lào.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của Ủy ban Kiểm tra Trung ương của hai đảng, đề nghị hai bên tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác kiểm tra giám sát.